các bạn hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn
Các tỉnh vùng núi phía Bắc nhiều nơi nhiệt độ còn đang xuống dưới 10 độ nên vẫn vô cùng bút giá.
Dưới tác động của khối không khí lạnh, ngày hôm nay ở các tỉnh miền Bắc trời không mưa nhưng nhiệt độ thì tăng rất chậm.
Đến 10 giờ sáng nay, nền nhiệt trên toàn miền Bắc vẫn chỉ từ 13 cho đến 14 độ và trời vẫn ở ngưỡng rét hại.
Sau 10 giờ sáng trời có khả năng hứng nắng và nhiệt độ sẽ tăng dần.
Đến 13 14 giờ chiều nay, nền nhiệt tại Bắc Bộ sẽ tăng lên mức là 17 cho đến 19 độ.
Về tối và đêm, nhiệt độ vẫn tiếp tục hạ thấp, nền trung chỉ khoảng 12 cho đến 13 độ.
Vùng núi nhiệt độ thấp hơn, chỉ dưới 9 cho đến 11 độ.
Không chỉ gây giảm nhiệt cho các tỉnh miền Bắc, sáng nay ba tỉnh phía Bắc miền Trung là Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh cũng khá lạnh.
Với mưa và nhiệt độ ngoài trời lúc này cũng chỉ khoảng là 11 cho đến 13 độ.
Dự báo trong ngày những cơn mưa sẽ giảm hơn đối với khu vực Thanh Hóa và Nghệ An.
Tuy nhiên trời vẫn còn rét với mức nhiệt độ về trưa vào chiều tương tự như các tỉnh miền Bắc, tức là cũng chỉ khoảng 17 cho đến 18 độ.
Với các tỉnh từ Quảng Bình trở vào cho tới Quảng Ngãi, trong ngày hôm nay vẫn tiếp tục có mưa.
Dù cường độ không lớn, nhưng do có mưa lại kết hợp với khí lạnh từ phương Bắc nên tại đây trời cũng khá rét.
Cao nhất ngày hôm nay ở Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế, mức nhiệt là 18 độ.
Trong khi đó các tỉnh Đà Nẵng, Quảng Nam và Quảng Ngãi giữ chung mức nhiệt là 21 cho đến 23 độ.
Với các tỉnh Phú Yên trở vào cho đến Bình Thuận, mức nhiệt là 27 cho đến 29 độ.
Không quá rét như các tỉnh Bắc Bộ và miền Trung.
Tuy nhiên, trong ngày và đêm nay, khí lạnh phía Bắc tiếp tục dồn hơn xuống nơi đây.
Vì thế trên cả hai khu vực Tây Nguyên cũng như Nam Bộ sẽ có mưa nhưng không nhiều.
Chủ yếu sẽ khiến cho nhiệt độ trưa chiều nay giảm nhẹ, phổ biến ở mức 25 hai mươi bảy độ ở khu vực Tây Nguyên.
Còn Nam Bộ sẽ là 29 cho đến 31 độ.
Trên biển, dưới tác động của không khí lạnh tăng cường, trong ngày hôm nay.
Ở vĩnh Bắc Bộ tiếp tục có gió đông bắc mạnh cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 7.
Vùng biển ngoài khơi Trung Bộ và Nam Bộ có gió đông bắc mạnh cấp 6, cấp 7, giới cấp 9.
Sóng biển cao từ 2 đến 4 mét và biển động mạnh.
Riêng khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Sẽ có gió đông bắc mạnh cấp 7, có lúc cấp 8, giật cấp 10.
Sóng biển cao từ 3 đến 5 mét và biển động mạnh.
Khu vực giữa và Nam Biển Đông bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Có gió đông bắc mạnh cấp 6, có lúc cấp 7, giật cấp.
9, sóng biển cao từ 2 đến 4 mét và biển động mạnh.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.